Với hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tòa án nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai.
Đối với Hoàng Thị Thầm, Đồng Thị Nhấm và Hoàng Thu Lệ cùng chú tỉnh Bắc Kạn.
Từ năm 2017 đến tháng 3 năm 2021.
Thầm làm hiệu trưởng, chủ tài khoản trường phổ thông dân tộc nội trú Ngân Sơn.
Huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Cạn.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn đã chỉ đạo Nhấm là thủ quỹ của trường.
Và Lệ là kế toán của trường, quyết toán sử dụng tiền học bổng của học sinh.
Để chi không đúng quy định cho các hoạt động khác của nhà trường.
Tổng số tiền các bị cáo chi không đúng mục đích gây thiệt hại đến quyền lợi của các học sinh.
Là trên 283 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Hoàng Thị Thầm 3 năm 6 tháng tù giam.
Phạt bổ sung 15 triệu đồng.
Xử phạt bị cáo Đồng Thị Nhấm và Hoàng Thu Lệ mỗi bị cáo 18 tháng tù giam.
Phạt bổ sung mỗi bị cáo 10 triệu đồng để sung công quỹ.
hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo hoàng thu lệ mỗi bị cáo mười tám tháng tủ giam